Thưa quý vị, thời gian qua tại một số địa phương đã xảy ra các vụ cháy xe điện gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về người và tài sản. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến cháy nổ, tuy nhiên qua công tác điều tra các vụ việc.
Cơ quan chức năng nhận thấy đa phần đều đến từ các yếu tố chủ quan. Trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi mời đến trường quay Thiếu tá Nguyễn Danh Luân từ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an để gửi tới quý vị những phân tích cụ thể hơn, để từ đó đưa ra những khuyến cáo.
Về các kỹ năng phòng tránh cháy nổ khi sạc xe điện.
Vâng ạ, lời đầu tiên là xin cảm ơn Thiếu tá Nguyễn Danh Luân đã đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi đến với cuộc trao đổi thì xin mời thiếu tá cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta cùng đến với một số vụ việc đã xảy ra trong thời gian vừa qua.
Ngày 19 tháng 7, cháy xảy ra tại nhà dân kết hợp kinh doanh xe đạp, xe điện Ánh Dương.
thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, khiến cả gia đình gồm 3 người tử vong.
Trước đó tại Thanh Hóa, đêm ngày 12 tháng 7 xảy ra vụ cháy tại nhà anh Lê Văn Dương.
Ở khu phố Xuân Phú, phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, khiến hai bà cháu tử vong.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân gây ra vụ cháy là do nổ bình ắc quy của xe điện bốn bánh.
Trong lúc sạc nên bị chập điện dẫn đến cháy xe.
Tại Thái Nguyên, khoảng 3 giờ sáng ngày 18 tháng 7, tại khu vực vui chơi ở quảng trường Vạn Xuân.
Thành phố Phổ Yên cũng đã xảy ra vụ cháy tại bãi tập kết xe điện trẻ em gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do chập điện. Vâng ạ, thưa.